mười tám h ngày hai mươi ba tháng mười đến mười tám h ngày hai mươi bốn tháng mười
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận 16 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 9 ca đã được cách ly, 7 ca tại cộng đồng.
Liên quan đến ổ dịch COVID-19 mới ghi nhận vào ngày 24 tháng 10 với 7 ca dương tính mới.
Huyện Quốc Oai đã phong tỏa tạm thời 5 khu dân cư và trụ sở 3 đơn vị.
Để phục vụ cho việc truy vết, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Trong ngày 24 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ quyết định thành lập Bệnh viện dã chiến số 2.
Để điều trị bệnh nhân covid mười chín với quy mô 220 giường bệnh.
Tại Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị thành phố Việt Trì, xã Trung Vương, thành phố Việt Trì.